Lần thứ 37. Lực lượng công an trở thành điểm tựa vững chắc của người dân trong quá trình khắc phục hậu quả mưa lũ.
Đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã chủ trì hội nghị Bộ Chính trị.
Để xem xét thi hành kỷ luật đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Kinh tế Trung ương, nguyên Bí thư Ban Cán sự Đảng, nguyên Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Xem xét đề nghị của Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Bộ Chính trị nhận thấy.
Trong thời gian giữ cương vị Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Ban cán sự Đảng, Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình đã có những vi phạm khuyết điểm sau đây.
Chịu trách nhiệm người đứng đầu về việc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam ban hành văn bản quy định.
Có nội dung không đầy đủ, không đúng nguyên tắc theo quy định của chính phủ.
Dẫn đến các vi phạm khuyết điểm trong xử lý nợ xấu gây thất thu ngân sách nhà nước.
Vi phạm trong việc ký ban hành nghị quyết đồng ý cho ngân hàng xây dựng.
Vay đặc biệt với lãi suất và không có tài sản đảm bảo.
Chịu trách nhiệm người đứng đầu về những vi phạm khuyết điểm của Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Trong việc chấp thuận cho nhóm Thiên Thanh được mua lại cổ phần của ngân hàng Đại Tín.
Chấp thuận cho Phạm Công Danh là nhân sự dự kiến thành viên Hội đồng Quản trị Ngân hàng Xây dựng.
Không kiểm soát đặc biệt đối với ngân hàng xây dựng.
Vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, quy chế làm việc.
Khi không báo cáo cấp có thẩm quyền cho chủ trương đối với những vấn đề lớn, hệ trọng.
Không báo cáo đầy đủ và thực hiện không đúng ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Trong việc mua bắt buộc ba ngân hàng với giá 0 đồng là vi phạm nguyên tắc thẩm quyền.
Để xảy ra nhiều vi phạm khuyết điểm tại Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Và các tổ chức tín dụng, nhiều cá nhân bị xử lý hình sự.
Như vậy, trong thời gian giữ cương vị Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Ban cán sự Đảng.
Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam, đồng chí Nguyễn Văn Bình chịu trách nhiệm.
Người đứng đầu về những vi phạm khuyết điểm của Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Và trách nhiệm cá nhân của đồng chí trong thực hiện chức trách nhiệm vụ được phân công.
Gây hậu quả rất nghiêm trọng, khó khắc phục, nhiều cán bộ đảng viên của Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Và lãnh đạo chủ chốt của một số tổ chức tín dụng vi phạm pháp luật bị xử lý hình sự.
Những vi phạm khuyết điểm của đồng chí Nguyễn Văn Bình là nghiêm trọng, gây bức xúc trong xã hội.
Ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng, của Ngân hàng Nhà nước Việt Nam và cá nhân đồng chí.
Trong quá trình kiểm điểm, đồng chí Nguyễn Văn Bình đã nhận trách nhiệm về những vi phạm khuyết điểm.
Và tự nhận hình thức kỷ luật. Xét bối cảnh tình hình, nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả.
Nguyên nhân vi phạm và quá trình công tác đóng góp của đồng chí đối với Đảng, Nhà nước.
Căn cứ quy định số 102 QĐ-TVK ngày 15 tháng 11 năm 2017 của Bộ Chính trị về xử lý kỷ luật đảng viên vi phạm.
Bộ Chính trị đã quyết định thi hành kỷ luật đồng chí Nguyễn Văn Bình bằng hình thức cảnh cáo.
Tiếp tục với một tin tức khác.
Chiều ngày hôm nay, Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trưởng tiểu ban an ninh y tế thuộc Ủy ban Quốc gia ASEAN 2020 đã tiến hành kiểm tra.
Ra soát công tác chuẩn bị đảm bảo an ninh an toàn hội nghị.
Cấp cao ASEAN lần thứ 37 và các hội nghị cấp cao có liên quan.
Kiểm tra khảo sát công tác chuẩn bị đảm bảo an ninh y tế tại Trung tâm Hội nghị Quốc tế.
Đồng chí Thứ trưởng Bùi Văn Nam cũng đã nghe các cơ quan thường trực tiểu ban an ninh y tế.
Đại diện các đơn vị báo cáo kết quả thực hiện nhiệm vụ theo kế hoạch đã đề ra.
Đặc biệt là công tác phối hợp và những chỉ đạo của đồng chí Thứ trưởng.
Tại phiên họp lần thứ 7 của tiểu ban ngày 6 tháng 11.
Khẳng định một lần nữa ý nghĩa đặc biệt quan trọng của hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 37.
Và các hội nghị cấp cao có liên quan.
Thứ trưởng Bùi Văn Nam nhấn mạnh đây là sự kiện chính trị đối ngoại quan trọng hàng đầu.
Khép lại nhiệm kỳ Chủ tịch ASEAN 2020 của Việt Nam.
Sự thành công của các hội nghị cấp cao lần này sẽ là dấu ấn nổi bật.
Góp phần quan trọng nâng cao uy tín, vị thế của nước ta trong khu vực và trên thế giới.
Do vậy, yêu cầu nhiệm vụ đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn các hội nghị này.
Phải xác định ở mức độ cao nhất theo đúng chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Yêu cầu không để xảy ra bất cứ sai sót nào.
Ghi nhận, biểu dương những nỗ lực cố gắng khắc phục khó khăn của các đơn vị.
Thành viên tiểu ban an ninh y tế, đồng chí Thứ trưởng cũng quán triệt.
Yêu cầu từng cơ quan đơn vị, từng cán bộ chiến sĩ thực hiện nghiêm túc đầy đủ các nhiệm vụ.
Đã được phân công, sẵn sàng ở mức độ cao nhất, đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn các hội nghị.
Không để bị động bất ngờ, không để xảy ra bất cứ sai sót nào dù là nhỏ nhất.
Các cơ quan đơn vị là thành viên của tiểu ban thường xuyên cập nhật, nắm chắc thông tin.
Tình hình, kiểm tra, đánh giá, rà soát, kịp thời bổ sung các kế hoạch, phương án.
Phân công cụ thể trách nhiệm đối với từng đơn vị cá nhân trong việc ứng phó.
Xử lý, giải quyết các tình huống phát sinh.
Tại buổi kiểm tra, Thứ trưởng Bùi Văn Nam cũng đã chỉ đạo cụ thể các nhiệm vụ đảm bảo an ninh.
An toàn thông tin, chất lượng hệ thống đường truyền, hệ thống kỹ thuật, công tác kiểm soát phòng ngừa dịch bệnh covid 19.
Nhiệm vụ đảm bảo trật tự an toàn giao thông, an toàn phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Chế độ thông tin báo cáo, chế độ thường trực, sẵn sàng tổ chức triển khai lực lượng, phương tiện.
Hoàn thành tốt nhiệm vụ bảo vệ các hội nghị.
Sau đây xin mời quý vị cùng điểm qua một số hoạt động nổi bật của Bộ Công an.

Phiên chất vấn và trả lời chất vấn kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã đăng đàn trả lời chất vấn của các đại biểu.
Xung quanh một số công tác của lực lượng công an nhân dân như luật an ninh mạng.
Về việc đảm bảo đầy đủ các điều kiện cho luật sư tham gia quá trình tố tụng.
Theo quy định của Bộ luật Tố tụng hình sự, công tác phòng ngừa tội phạm có nguyên nhân xã hội của lực lượng công an nhân dân.
Liên quan tới phản ánh về một số tiêu cực của cán bộ chiến sĩ công an cấp cơ sở.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định Bộ Công an sẽ kiên quyết xử lý sai phạm nếu xảy ra vấn đề này.
Trước đó, trong các phiên họp Quốc hội, Bộ trưởng Tô Lâm cũng đã giải trình thêm một số vấn đề.
Xung quanh dự thảo luật phòng chống ma túy sửa đổi.
Cũng trong tuần qua, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã chủ trì buổi gặp mặt các đại biểu Quốc hội đang công tác trong lực lượng công an nhân dân.
Về dự kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các đại biểu Quốc hội trong Công an Nhân dân.
Nêu cao tinh thần trách nhiệm tham gia các hoạt động của Quốc hội, các cơ quan của Quốc hội.
Tăng cường phát biểu tại hội trường, tại tổ và trao đổi thông tin ngoài hội trường.
Về kết quả công tác công an, qua đó tạo sự đồng thuận ủng hộ của các vị đại biểu Quốc hội đối với lực lượng công an.
Tại lễ kỷ niệm 70 năm ngày thành lập Cục Cảnh sát Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đề nghị.
Thời gian tới tiếp tục triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn các cơ sở giam giữ, giáo dục, không để bị động bất ngờ.
Nâng cao chất lượng, tạo chuyển biến rõ nét và đổi mới công tác giáo dục cải tạo.
Thực hiện nghiêm túc chế độ, chính sách, pháp luật đối với phạm nhân, học sinh, trại viên.
Tạo môi trường lành mạnh để họ yên tâm cải tạo, sớm hoàn lương trở về gia đình và cộng đồng xã hội.
Trong tuần qua, tại phiên họp thứ 7, Tiểu ban An ninh Y tế ASEAN 2020.
Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Ủy viên Ủy ban Quốc gia ASEAN 2020, trưởng tiểu ban, yêu cầu các thành viên tiểu ban phải tăng cường công tác.
Huy động toàn bộ lực lượng, phương tiện.
Đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn, phục vụ hội nghị, đảm bảo an toàn mạng và chất lượng hệ thống đường truyền.
Hệ thống kỹ thuật, triển khai các phương án thiết bị đảm bảo y tế, kiểm soát phòng chống dịch COVID-19.
Đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm, tập trung chuẩn bị tốt nhất phương án đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Và an ninh an toàn xung quanh khu vực diễn ra hội nghị.
Tuần qua, đoàn công tác của Bộ Công an do Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã đến làm việc với Công an tỉnh Đồng Tháp, An Giang và Kiên Giang.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Bùi Văn Nam yêu cầu công an các tỉnh cần tiếp tục chú trọng công tác đảm bảo an ninh.
Các vùng trọng điểm, làm tốt công tác nắm tình hình, không để đột xuất bất ngờ xảy ra.
Tăng cường quản lý nhà nước về an ninh trật tự, thực hiện tốt công tác quản lý xuất nhập cảnh.
Về công tác đảm bảo an ninh trật tự khu vực biên giới, tiếp tục giữ vững an ninh chính trị.
Hướng tới bảo vệ thành công Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Nhấn mạnh tại hội nghị sơ kết 5 năm thực hiện nghị quyết số 17 của Đảng ủy Công an Trung ương.
Và chỉ thị 13 của Bộ trưởng Bộ Công an về đổi mới căn bản toàn diện giáo dục, đào tạo trong công an nhân dân.
Và triển khai chương trình nhiệm vụ năm học 2020-2021, Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Văn Thành.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đề nghị các trường Công an Nhân dân.
Công an các địa phương tiếp tục đẩy mạnh kiện toàn, phát triển toàn diện các cơ sở.
Ra soát, đánh giá, hoàn thiện hệ thống ngành nghề đào tạo trong công an nhân dân.
Đổi mới phương pháp giảng dạy, ứng dụng khoa học kỹ thuật, công nghệ 4.0 vào trong công tác dạy và học.
Tập trung đào tạo, bồi dưỡng và phát triển đội ngũ nhà giáo, cán bộ quản lý giáo dục trong công an nhân dân.
Ngang tầm với yêu cầu đổi mới.
Tuần qua, phát biểu kết luận tại phiên họp tổ thường trực đảm bảo an ninh trật tự.
Đại hội thi đua yêu nước toàn quốc lần thứ 10, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Ủy viên Ban Tổ chức Đại hội.
Phó trưởng tiểu ban hậu cần an ninh đề nghị công an các đơn vị địa phương.
Thực hiện nghiêm túc theo kế hoạch phân công của Bộ Công an.
Chủ động xây dựng, triển khai phương án cụ thể rõ ràng đối với từng lực lượng.
Tham gia đảm bảo an ninh trật tự các hoạt động đại hội.
Kịp thời khắc phục những khó khăn vướng mắc, làm tốt công tác báo cáo, phối.
Tại buổi làm việc với các đơn vị nhằm đánh giá kết quả công tác kế hoạch tài chính.
Hậu cần kỹ thuật của Bộ từ đầu năm đến nay, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn.
Thứ trưởng Bộ Công an đề nghị các đơn vị kế hoạch tài chính, hậu cần kỹ thuật.
Tiếp tục phối hợp chặt chẽ, đảm bảo đúng kế hoạch tiến độ đến hết năm.
Lưu ý các đơn vị tiếp tục thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tuyệt đối không được lơ là, chủ quan, đẩy nhanh tiến độ xây dựng đề án.
Quy hoạch các nhà khách, nhà nghỉ dưỡng đến năm hai nghìn.
Tiếp tục tham mưu lãnh đạo bộ, chỉ đạo đầu tư xây dựng cơ sở vật chất cho công an xã chính quy.
Ngày pháp luật đã trở thành ngày hội chính trị pháp lý quan trọng, có sức lan tỏa đặc biệt.
Qua đó góp phần nâng cao nhận thức, ý thức trách nhiệm, tinh thần thượng tôn pháp luật.
Tôn trọng kỷ luật kỷ cương, bảo vệ hiến pháp, pháp luật của cán bộ chiến sĩ trong toàn lực lượng.
Đó là khẳng định của Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại lễ meeting hưởng ứng Ngày Pháp luật nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam do Bộ Công an tổ chức vừa qua.
Thứ trưởng cũng đề nghị công an các đơn vị địa phương xây dựng, hoàn thiện thể chế, chính sách pháp luật về an ninh trật tự.
Tập trung rà soát, xây dựng, sửa đổi bổ sung hoặc bãi bỏ những văn bản quy phạm pháp luật không còn phù hợp thực tiễn.
Trong tuần qua, Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác đã có buổi làm việc tại Công an huyện Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Trung đoàn Cảnh sát cơ động Trung Bộ, Công an tỉnh Quảng Ngãi và một số đơn vị tại thành phố Đà Nẵng.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng yêu cầu tiếp tục khẩn trương huy động lực lượng để thực hiện nhiệm vụ tìm kiếm cứu nạn cứu hộ.
Khắc phục hậu quả do mưa lũ gây ra để giúp người dân sớm ổn định cuộc sống.
Đồng thời phải đảm bảo an toàn cho lực lượng.
Bộ chiến sĩ trực tiếp làm nhiệm vụ, sẵn sàng các cơ số thuốc, vật tư y tế phòng chống lụt bão để chi viện cho công an các đơn vị địa phương.
Chốt chặn tại các khu vực sung yếu, đảm bảo giao thông thông suốt.
Trước đó, đoàn công tác Bộ Công an đã đến thăm và hỗ trợ cho những hộ dân bị ảnh hưởng nặng nề bởi thiên tai tại tỉnh Quảng Ngãi.
Tiếp tục với những tin tức khác liên quan đến vụ cháy tại nhà máy sản xuất viên nén gỗ của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Hào Hưng.
Khu kinh tế Dung Quất của tỉnh Quảng Ngãi. Sau 3 ngày nỗ lực dập lửa, đến chiều tối ngày hôm nay thì đám cháy cơ bản đã được khống chế.
Trước đó vào khoảng 22 h ngày 5 tháng 11, ngọn lửa bùng phát tại nhà máy sản xuất viên nén gỗ của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Hào Hưng.
Hàng trăm cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Quảng Ngãi cùng đội chữa cháy, đội phòng cháy chữa cháy chuyên ngành của nhà máy lọc dầu Dung Quất.
Khu công nghiệp V ship, Đô San và công ty thép Hòa Phát tham gia chữa cháy.
Được biết bồn silo chứa viên nén gỗ cao đến 36 mét nên rất khó tiếp cận.
Lửa than liên tục chảy thành dòng từ trên silo bồn chứa viên nén gỗ sinh học xuống dưới khu vực nhà xưởng.
Hiện lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đang tiếp tục khống chế dập tắt hoàn toàn vụ hỏa hoạn.
Theo thông tin từ các cơ quan chức năng tỉnh Hà Giang đã xác định được danh tính 7 người thương vong trong vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Xảy ra vào khoảng 11 giờ trưa ngày hôm nay 8 tháng 11 tại thôn Bản Mồ, thị trấn Đồng Văn, huyện Đồng Văn, tỉnh Hà Giang.
Ba người tử vong là bà Nguyễn Thị Hoài Thương sinh năm 1973, bà Nguyễn Thị Minh Tuyết sinh năm 1962 và bà Nguyễn Thị Phương Dung sinh năm 1970, đều trú tại thành phố Đà Nẵng.
Bốn người bị thương gồm ông Trần Nhãn Chiết sinh năm 1958, anh Trần Công Thịnh sinh năm 1994, anh Nguyễn Đăng Duy sinh năm 1998 đều trú tại thành phố Đà Nẵng và lái xe tên Quả, tạm trú tại thị trấn Đồng Văn, huyện Đồng Văn, tỉnh Hà Giang.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin, vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng đã xảy ra khi xe ô tô UAZ mang biển kiểm soát 23A 07195 do ông Quả điều khiển đi từ thị trấn Đồng Văn xuống thôn Bản Mồ để ngắm sông Nho Quế đã rơi xuống vực sâu khoảng 100 mét. Bản tin nhật ký an ninh ngày hôm nay.